Trong cuộc đời tham gia hoạt động cách mạng và trong cuộc sống đời thường.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đã để lại nhiều dấu ấn và những kỷ niệm sâu sắc trong lòng nhân dân.
Đó là người cán bộ quyết đoán, liêm khiết, giản dị và gần gũi với nhân dân.
Bà Cao Thị Phượng năm nay đã hơn 80 tuổi, ở khu phố 2, phường 15, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Bà vẫn nhớ như in những kỷ niệm sâu sắc hai lần bà được gặp cố Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Lần thứ nhất tại Nam Định, lần thứ hai tại Hà Nội.
Trong những năm của thời bao cấp, lương thực và thực phẩm rất khan hiếm.
Người dân phải sử dụng tem phiếu nhưng phải xếp hàng để mua lương thực thực phẩm.
Thấy người dân sử dụng tem phiếu nhưng mua phải những hàng kém chất lượng, không đủ cân.
Cố Tổng Bí thư Đỗ Mười đã đóng làm dân thường đi mua hàng.
Phát hiện sự tiêu cực của một số.